Thời tiết rét lạnh thường xuyên duy trì dưới ngưỡng 15 độ C, thậm chí nhiều nơi dưới 10 độ C.
Khiến cho số bệnh nhân tăng cao tại các bệnh viện. Bên cạnh những bệnh lý thường gia tăng khi trời lạnh.
Như hô hấp thì theo ghi nhận tại bệnh viện Bạch Mai, đợt rét lần này số bệnh nhân đột quỵ gia tăng tới 20%.
Khoa cấp cứu Bệnh viện Bạch Mai cho biết trung bình trong đợt rét đậm rét hại lần này.
Mỗi ngày khoa tiếp nhận từ 130 đến 140 bệnh nhân nặng vào cấp cứu.
Trong đó có khoảng 40 đến 50 người bị đột quỵ. Tuy nhiên, do được báo đài tuyên truyền nhiều.
Nên hiểu biết của người dân về đột quỵ cũng được cải thiện hơn.
Bệnh nhân thường được đưa đến viện cấp cứu sớm nên cơ hội phục hồi cao. Người dân hiện nay đang rất hay làm và luôn luôn ở trong nhà có một cái viên thuốc gọi là viên viên an cung, để khi nếu nghi ngờ người nhà mình đột quỵ là cho một viên an cung. Và chúng tôi đã được chứng kiến rất nhiều những hậu quả rất rất thê thảm, rất thảm khốc đối với người bệnh. Và khi nỗ lực để giữ ở nhà và cho an cung, và như giáo sư Tôn nói, nếu trong cái điều kiện mà bệnh nhân bị đột quỵ mà bệnh nhân đang có mê.
Cậy miệng ra cho bất kể cái gì vào cũng đều có thể đe dọa sinh mạng bệnh nhân, bởi vì bệnh nhân có thể không nuốt được, hít vào phổi gây ra tắc đường thở và có thể là đột tử, có thể tử vong. Và như vậy chưa chết vì đột quỵ đã chết về cái không thở được rồi. Các bác sĩ cho biết thời tiết giá rét làm tăng nguy cơ đột quỵ đối với những người bệnh mãn.
Tính như tim mạch, đái tháo đường, huyết áp. Nguyên nhân là do nhiệt độ giảm mạnh khiến các mạch máu co lại.
Gây xuất huyết não hoặc nhồi máu não.
Tức là một là có thể yêu cầu bệnh nhân giơ tay một hoặc hai bên hoặc là giơ chân.
Nếu mà bệnh nhân không có khả năng rơ hoặc là nó rơi nhanh so với bên lành.
Thì chúng ta nghi ngờ đấy là bất thường.
Thứ hai, chúng ta quan sát cái miệng của bệnh nhân xem có bị méo ở bên nào không.
Chúng ta có thể yêu cầu bệnh nhân.
Cắn răng hoặc là huýt sáo hoặc là nói để chúng ta quan sát.
Và cái thứ ba đấy là chúng ta có thể yêu cầu bệnh nhân nói để xem bệnh nhân ngôn ngữ nói nó có trôi chảy hay không.
Nếu bệnh nhân có bất thường cả ba cái dấu hiệu đấy.
Thì chúng ta nghĩ ngay đến khả năng bệnh nhân bị đột quỵ.
Và chúng ta phải đáp ứng nhanh về thời gian.
Đấy là gọi người hỗ trợ và tốt nhất là gọi các phương tiện cấp cứu 115.
Để đưa bệnh nhân vào cơ sở y tế gần nhất để được điều trị kịp thời.
Trong điều kiện thời tiết vẫn có xu hướng rét đậm rét hại kéo dài.
Bác sĩ khuyến cáo người dân nên giữ ấm cơ thể.
Không ra ngoài vào ban đêm hoặc sáng sớm để tránh bị lạnh đột ngột.
Những bệnh nhân có tiền sử huyết áp cao, béo phì, tiểu đường.
Cần tuân thủ điều trị nghiêm túc, phòng cơn tăng huyết áp kịch phát gây vỡ mạch máu, đột quỵ.